Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 9 năm 2019 tăng 0,32% so với tháng trước.
CPI bình quân 9 tháng đầu năm 2019 tăng 2,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Theo đó, nhiều khả năng biến động CPI bình quân chỉ ở mức trên dưới 3% trong năm nay.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 9 năm 2019 tăng 1,98% so với cùng kỳ năm trước.
CPI bình quân 9 tháng đầu năm năm 2019 tăng 2,5% so với cùng kỳ năm trước.
So với mục tiêu đặt ra là bình quân dưới 4% thì mức tăng CPI năm nay ở mức kịch bản thấp, vẫn còn dư địa điều chỉnh, ví dụ như giá các loại dịch vụ y tế.
Tuy nhiên, các yếu tố ảnh hưởng đến CPI 3 tháng cuối năm như thị trường, giá xăng dầu điều chỉnh theo giá thế giới.
Thực phẩm tươi sống, giá thịt lợn do dịch tả lợn châu Phi ảnh hưởng nguồn cung nhu cầu đến cuối năm lớn.

Tiềm ẩn rủi ro thiên tai, bão, áp thấp nhiệt đới có thể gây thiếu hụt nguồn cung cục bộ, đẩy giá CPI.